Đoàn kiểm tra công an quận 11 tp Hcm đã phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra đột xuất.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Sky Garden, địa chỉ sân thượng tòa nhà Liên đoàn Lao động quận 11.
Số 622 Lạc Long Quân, phường 5, quận 11.
Tại đây, đoàn kiểm tra phát hiện có hơn 600 kg thực phẩm bao gồm nguyên liệu, gia vị.
Dùng cho chế biến món ăn không có nhãn mắc và không có hạn sử dụng.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản đối với công ty Sky Garden với các hành vi như.
Không giấy đăng ký kinh doanh, vi phạm một số quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Như không trang bị thùng rác tại khu vực chế biến đúng quy định.
Bảo quản thực phẩm sống và thực phẩm chính chung một tủ đông.
Khu vực bếp không đảm bảo điều kiện vệ sinh, v v.
Đại diện đoàn kiểm tra cho biết, khu vực sân thượng tòa nhà Liên đoàn Lao động quận 11.
Được công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại Sky Garden thuê làm quán cà phê.
Phục vụ nước giải khát điểm tâm cho cán bộ công nhân viên lao động.
Tuy nhiên, thực tế nơi đây chủ yếu được sử dụng làm khu vực chế biến thực phẩm.
Phục vụ cho nhà hàng Sky Garden BBQ and Craft Beer, chuyên kinh doanh thực phẩm, ăn uống.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành lấy mẫu thực phẩm giám định.
Và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.